kết thúc phiên tỏa hội đồng xét xử tiên phạt bị cáo trần đăng phương hai mươi năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và phạt bổ sung bị cáo phương số tiền bảy mươi triệu đồng
Xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đăng Phương 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy và phạt bổ sung bị cáo Phương số tiền 70 triệu đồng. Chỉ sau 24 giờ, Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã truy bắt thành công đối tượng cướp giật tài sản đang lẩn trốn trong rừng sâu.
Đối tượng bị bắt là Vi Văn Sáng, sinh năm 2005, trú tại xã Châu Hạnh, huyện Quỳ Châu.
Trước đó vào chiều ngày 25 tháng 11, Sáng đóng giả làm khách mua điện thoại, cướp giật chiếc điện thoại iPhone trị giá khoảng 10 triệu đồng rồi lên xe tẩu thoát.
Khi bị lực lượng công an truy bắt, đối tượng Sáng đã lẩn trốn vào rừng sâu ở khu vực giáp ranh giữa tỉnh Nghệ An và tỉnh Thanh Hóa.
Công an huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ tiến hành vây bắt.
Đến 17 h ngày 26 tháng 11, Sáng bị bắt cùng tang vật là chiếc xe mô tô gây án và chiếc điện thoại iPhone.
Khám xét người, lực lượng công an còn thu giữ thêm 3 viên ma túy tổng hợp. Quá trình bắt giữ bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Lâm Văn Thương sinh năm 1990 và Thái Văn Chiến sinh năm 1988, cùng trú tại thành phố Rạch Giá về hành vi cướp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài, Thương cùng với Chiến đã tìm người đi đường để cướp tài sản.
Khi cả hai đến đường Trần Quý Cáp, phường An Bình, thành phố Rạch Giá thì phát hiện một cụ bà 71 tuổi đang đứng ngoài đường.
Trên cổ có đeo sợi dây chuyền. Thương điều khiển xe chạy từ phía sau cho Chiến giật lấy sợi dây chuyền vàng 18K trọng lượng 5,6 chỉ của nạn nhân rồi tăng ga bỏ chạy.
Sau đó cả hai mang sợi dây chuyền vừa cướp được đến một tiệm bán được hơn 8 triệu đồng.
Sau đó chia đôi số tiền để tiêu xài thì bị phát hiện bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, Chiến và Thương đều từng có tiền án về tội cướp tài sản và trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù.
Liên quan đến thông tin người lạ tiếp cận đưa tiền cho học sinh ở cổng trường với ý đồ xấu tại trường tiểu học Hà Huy Giáp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh đang gây xôn xao dư luận.
Ủy ban nhân dân quận 12 đã chính thức lên tiếng về vụ việc.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân quận 12 khẳng định hoàn toàn không có việc người lạ dàn cảnh tiếp cận cho tiền với ý đồ bắt cóc học sinh ở cổng trường tiểu học Hà Huy Giáp vào sáng ngày 15 tháng 11 như đồn thổi trước đó trên mạng xã hội.
Ủy ban nhân dân quận 12 sẽ tiếp tục rà soát xử lý theo quy định, đồng thời chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 12 đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tăng cường việc phối hợp giữa gia đình và nhà trường nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh.
Ủy ban nhân dân quận 12 đã chỉ đạo công an quận 12 phối hợp với các đơn vị tổ chức trích xuất camera và xác minh làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình trạng người chưa thành niên vi phạm pháp luật xảy ra có diễn biến phức tạp.
Tính chất mức độ cũng ngày càng manh động, tinh vi và liều lĩnh hơn.
Động cơ mục đích chủ yếu bộc phát, dễ bị kích động bởi những suy nghĩ đơn giản, bất chấp hành vi và hậu quả, ảnh hưởng nghiêm trọng đến tình hình an ninh trật tự.
Đây cũng là hồi chuông báo động về trách nhiệm của mỗi cá nhân, gia đình và toàn xã hội trong việc chung tay phòng ngừa, góp phần đẩy lùi tội phạm ở lứa tuổi này.
Ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh.
Đối tượng Đoàn Thanh Luân, 16 tuổi, ở khu Bồ Sơn, phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh, vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Học hết lớp 9, bố mẹ cho Luân đi học nghề, xong Luân tự bỏ học, ban ngày phụ việc ở một quán cà phê.
Tối thường xuyên đi chơi, tụ tập với nhóm bạn, dẫn đến những mâu thuẫn, gây rối trật tự công cộng. Em có suy nghĩ lại, kiểu hành vi thế là sai, kiểu ảnh hưởng đến xã hội với cả cũng gây nguy hiểm đến tính mạng của bạn bên kia. Còn bản thân mình thì sao? Bản thân em thì.
Mất đi quyền tự do với cả kiểu mất đi tương lai. Trường hợp này mới 15 tuổi, song đã bỏ học gần 2 năm.
Nghe theo lời xúi giục của bạn bè, thiếu niên này bịt biển số xe, điều khiển phương tiện từ huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Về thành phố Bắc Ninh, phóng nhanh, lạng lách đánh võng, bất chấp hiệu lệnh dừng xe của cảnh sát giao thông.

Lực lượng chức năng kiểm soát tuần tra trên đường thì có thể là chống trả lại, ném lại lực lượng chức năng.
Theo các chuyên gia tâm lý giáo dục, giai đoạn từ 12 đến 16 tuổi có sự thay đổi rất lớn về tâm sinh lý, dẫn đến biến động cả về hành vi, cảm xúc và nhận thức.
Trong khi đó, những mặt trái cơ chế thị trường, mạng xã hội vẫn hàng ngày tác động rất lớn đến các em.
Với vốn kinh nghiệm sống ít ỏi lại thiếu sự quan tâm giáo dục của gia đình, nhà trường nên dễ có nguy cơ dẫn đến các hành động lệch chuẩn.
Thậm chí vi phạm pháp luật. Đa phần trẻ phạm tội có hoàn cảnh gia đình éo le, phức tạp, chủ yếu ở những đối tượng đã bỏ học.
Tại sao mà các em bỏ học và mình phải xử lý từ cái nguyên nhân đó.
Thứ nhất là ví dụ như là do hoàn cảnh gia đình quá khó khăn thì có thể các cái tổ chức xã hội có thể chung tay để giúp đỡ em trở lại trường.
Hoặc là do về một cái điều kiện về mặt nhận thức, thì lúc đấy các nhà trường cũng phải, các giáo viên cũng phải tư vấn cho phụ huynh ở các cái loại hình học tập khác nhau.
Ngoài những cái việc là các em vào trường công lập thì chúng ta còn hệ thống các cái trường tư thục cũng như là các trường nghề để cho các em có thể gia nhập vào các cái hệ thống giáo dục đó.
Các cái cơ sở giáo dục như vậy để các em tiếp tục cái công việc trau dồi kiến thức của mình, rèn luyện kỹ năng của mình để đủ trưởng thành.
Lúc đấy các em bước ra ngoài đời thì các em mới không có một, tất cả các em đủ một cái bản lĩnh để có thể mà đối mặt với tất cả những các cái tác động tiêu cực đến bản thân mình.
Phòng ngừa ngăn chặn trẻ vị thành.
Niên vi phạm pháp luật là trách nhiệm của cả hệ thống chính trị, gia đình và xã hội.
Trong đó cần đặc biệt đề cao vai trò trách nhiệm của gia đình, vừa góp phần lành mạnh hóa đời sống xã hội.
Vừa là cơ sở để bồi dưỡng, xây dựng chuẩn mực đạo đức cho thế hệ trẻ, những chủ nhân tương lai của đất nước.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Nho Quan của tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đinh Văn Bản.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Sơn Cao, xã Gia Tường, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội gây rối trật tự công cộng, công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Hà, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Đoài Thượng.
Xã Ninh Phúc, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Nguyễn Huy Triều, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Thượng, xã An Vĩ, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Hưng Yên.
Cũng về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m68 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.